Mở đầu với phần tin tức an ninh trật tự.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định.
Và thi hành lệnh bắt khám xét đối với 4 bị can.
Có liên quan đến vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Căn cứ kết quả điều tra, tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Ngày 22 tháng 11 năm 2018.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại ngân hàng BIDV.
Cùng ngày đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét đối với Trần Bắc Hà.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị BIDV.
Trần Lục Lang, nguyên Phó Tổng Giám đốc BIDV.
Kiều Đình Hòa, nguyên giám đốc BIDV chi nhánh Hà Tĩnh.
Lê Thị Vân Anh, nguyên trưởng phòng khách hàng doanh nghiệp BIDV chi nhánh Hà Tĩnh.
Về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Quy định tại Điều 206 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam.
Đối với ba bị can là Trần Bắc Hà, Trần Lục Lang và Kiều Đình Hòa.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Lê Thị Vân Anh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Ngày 29 tháng 11 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt các quyết định và thi hành lệnh bắt khám xét.
Đối với 4 bị can đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra.
Thu hồi tài sản để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào ngày hôm nay 29 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa hai bị cáo là Nguyễn Tấn Tài tức Tài Mụn, 24 tuổi, trú tại quận 12 và Nguyễn Hoàng Châu Phú, 24 tuổi, trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh ra xét xử về tội giết người, cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát cho rằng vụ án gây bức xúc trong dư luận.
Cần có hình phạt nghiêm khắc để răn đe, giáo dục phòng ngừa chung.
Từ đó, Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt Tài án tử hình về tội giết người. 1 đến 2.
Năm tù về tội cố ý gây thương tích, 6 đến 7 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Tổng hợp hình phạt Tài bị đề nghị là.
Mức án tử hình.
Còn Phú bị cơ quan công tố đề nghị xử phạt chung thân về tội giết người.
Đến 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích, 6 đến 7 năm tù về tội trộm cắp.
Tổng hợp hình phạt là chung thân.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt y án cơ quan công tố đề nghị đối với Tài và Phú.
Ngô Văn Hùng bị phạt 4 năm tù treo.
Và Trịnh Thị Như lĩnh 12 tháng tù treo cùng về tội che giấu tội phạm.
Theo nội dung vụ án, ngày 13 tháng 5 năm 2000.
Tài điện thoại rủ Phú lấy xe máy cùng đồ nghề đi trộm.
Khi bẻ khóa được xe SH, Tài và Phú bị nhóm hiệp sĩ đường phố xông vào khống chế.
Tài đã rút con dao giấu trong người đâm loạn xạ vào nhóm hiệp sĩ.
Khiến hai người chết tại chỗ và ba người bị thương.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại thị trấn Chợ Lầu, Tòa án Nhân dân huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Đã đưa 9 đối tượng có liên quan đến vụ án gây rối trật tự công cộng trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình ra xét xử.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 11 tháng 6 tại thôn Bình Long, xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình.
Có rất nhiều người dân tham gia tụ tập đông người trên tuyến quốc lộ 1A.
Để phản đối dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Làm mất an ninh trật tự, gây cản trở giao thông.
Nhiều đối tượng lợi dụng vấn đề này để lôi kéo kích động người khác la hét.
Ra đường chặn các phương tiện giao thông.
Khiến giao thông trên tuyến quốc lộ 1A gặp khó khăn, ùn tắc nghiêm trọng.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Bình Thuận đã phối hợp điều động tăng cường các lực lượng cảnh sát cơ động.
Công an huyện Bắc Bình, Hàm Thuận Bắc, Tuy Phong nhằm giải tán đám đông, đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực này.
Tuy nhiên, có rất nhiều đối tượng tham gia hò hét, vu cáo lực lượng công an đánh người.
Và có hành vi hô hào kích động, dùng gậy, gạch đá, bom xăng tự chế tấn công vào phương tiện cũng như là lực lượng đang thi hành nhiệm vụ.
Hậu quả gây thiệt hại tài sản gần 12 tỷ đồng và làm nhiều cán bộ chiến sĩ công an bị thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên bố 9 bị cáo cùng phạm tội gây rối trật tự công cộng.
Trong đó 6 bị cáo nhận mức án 3 năm tù giam, 2 bị cáo nhận mức án 3 năm 6 tháng tù giam.
Riêng bị cáo Dương Văn Ngoan nhận mức án cao nhất là 5 năm tù giam về tội gây rối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, trong vụ án gây rối trật tự công cộng trên thì còn có một số đối tượng khác có.
Vi là hủy hoại tài sản và chống người thi hành công vụ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã tách vụ án để tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý các đối tượng có liên quan đến các hành vi trên.
Liên quan đến chuyên án triệt phá tổ chức tín dụng đen lớn nhất cả nước, chuyên án 018T.
Vào sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã tổ chức họp báo thông tin về kết quả đấu tranh.
Đây là tổ chức tín dụng đen có quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Hoạt động tại 63 tỉnh thành trên cả nước mà lực lượng công an vừa triệt xóa.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Đức Thành và Nguyễn Cao Thắng cùng nhau lập công ty ma.
Lấy tên là công ty Nam Long.
Công ty này chuyên cho vay tài chính dưới hình thức hợp đồng trả góp trong thời hạn 41 ngày.
Để tuyển dụng nhân viên, công ty này thông qua các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, chợ việc làm v v.
Chiêu mộ người từ 18 đến 30 tuổi, hứa hẹn trả lương cao.
Tuy nhiên khi vào làm, nhân viên phải tuân thủ nhiều quy định khắc nghiệt.
Điển hình như vụ anh Nguyễn Văn Minh là nhân viên thu nợ của công ty.
Đã bị đánh phải vào viện cấp cứu và tử vong.
Từ đầu mối này, công an tỉnh Thanh Hóa đã mở rộng điều tra.
Và phát hiện tổ chức tín dụng đen quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Theo tài liệu điều tra, tính sơ bộ đến tháng 11 năm 2000.
Công ty Nam Long có 26 chi nhánh, mỗi chi nhánh phụ trách từ 2 đến 5 tỉnh thành phố.
Tổng cộng có 63 tỉnh thành có sự hoạt động của công ty này.
Bước đầu mới thống kê 23 trong tổng số 70 tài khoản ngân hàng của công ty Nam Long.
Số tiền giao dịch đã lên tới là hơn 510 tỷ đồng.
Với hơn 200 khách hàng là thống kê sơ bộ.
Trong đó đã xác minh được 100 khách hàng.
Thống kê 61 khách hàng vay với số tiền gần 16,2 tỷ đồng.
Tiền các bị hại phải trả là 19,5 tỷ đồng.
Tiền phí ngoài hợp đồng các đối tượng đã thu khoảng 903 triệu đồng.
Tiền lãi thu khoảng 3,4 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án.
Cố ý gây thương tích, giữ người trái pháp luật.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch.
Dân sự, khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Đức Thành.
Truy nã Nguyễn Cao Thắng.
Ngoài ra, 6 đối tượng trong đường dây tín dụng đen này.
Cũng đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Một đối tượng bị truy nã.
Liên quan đến vụ tai nạn dẫn đến cháy xe bồn chở xăng.
Làm 6 người tử vong xảy ra vào hôm 22 tháng 11 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Vừa khởi tố vụ án vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Cũng chưa khởi tố bị can đối với tài xế điều khiển xe bồn là anh Thạch Vân.
Vì anh Vân đang bị thương nặng.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Chưa thể lấy lời khai.
Trước đó vào 4 h 30 phút sáng ngày 22 tháng 11.
Tài xế Thạch Vân lái xe bồn chứa xăng và dầu.
Chạy trên quốc lộ 13 hướng huyện Trân Thành đi thị xã Bình Long, Bình Phước.
Khi đến khu vực chợ Minh Hưng thuộc xã Minh Hưng Chơn Thành.
Do chạy với tốc độ cao.
Lại không chú ý quan sát.
Nên đã đâm thẳng vào đuôi xe ba gác.
Chở đá lạnh chạy cùng chiều phía trước.
Khiến chiếc xe ba gác bị gãy nát văng vào lề đường.
Chiếc xe bồn tiếp tục phóng qua bên phần đường đối diện.
Đâm thẳng vào trụ điện 220 kV.
Rồi lật ngửa văng ra ngoài.
Hàng chục ngàn lít xăng trong bồn bị nổ tung bốc cháy ngùn ngụt.
Vụ cháy kinh hoàng đã thiêu rụi gần như hoàn toàn 19 căn nhà mặt tiền quốc lộ 13.
6 người tử vong.
Tài xế xe bồn bị bỏng nặng.
Người lái xe ba gác bị thương nhẹ.
Quý vị vừa theo dõi những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Còn bây giờ mời quý vị tiếp tục với chương trình với tiểu mục Nhịp sống 24/7.
Thưa quý vị, bản tin hôm nay sẽ ghi nhận mô hình sáng tạo STEM.
Trong môi trường học đường đang được Thành phố Hồ Chí Minh mở rộng.
Nhưng trước hết, Kim Thảo sẽ cùng quý vị điểm qua những tin vắn đáng chú ý trong ngày.
sáng nay ngày hai mươi chín tháng mười một
Một người đàn ông tên Nguyễn Văn Tính ở thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa mua lại con khổng lồ do thả lưới bắt được tại biển hồ Campuchia.
Con cá tra dầu này dài hơn 2,5 m, 140 kg.
Anh Tính đã thu mua lại và trở về thị xã Hồng Ngự để bán cho thương lái đem đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Với giá trên 70 triệu đồng.
Được biết, cá tra dầu là loài cá sống ở vùng hạ lưu sông Mekong.
Cá có đầu to và dẹp, miệng rộng với hai râu dài ở hàm trên.
Trên lưng có màu nâu thẫm, thịt có màu đỏ tươi, dai dày, rất dai.
Đây là loài cá nước ngọt lớn nhất thế giới.
Có con dài tới 3 mét và nặng đến 300 kg.
Công an quận Phú Nhuận, tp Hcm đang lấy lời khai 18 đối tượng vừa bị bắt giữ trong một ổ bạc trên địa bàn.
khoảng mười sáu h chiều ngày hai mươi tám tháng mười một
Đội cảnh sát hình sự công an quận Phú Nhuận ập vào kiểm tra căn nhà 3 tầng tại địa chỉ 86/45B Thích Quảng Đức.
Tại đây, công an phát hiện 18 người đang sát phạt tại ba sòng bài tại tầng 2 của ngôi nhà.
Với hai hình thức là bài sập sám và tứ sắc.
Lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gồm nhiều bộ bài 52 lá và túi xách.
Cùng hàng chục triệu đồng tiền mặt, gần 20 điện thoại di động các loại và 10 xe máy.
Theo ghi nhận từ cơ quan chức năng, ổ bạc trên đã hoạt động được nửa tháng trở lại đây.
Sòng bạc này do Lê Thị Diễm Huyền, sinh năm 1969, là chủ căn hộ trên đứng ra tổ chức.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc trên.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố 8 chương trình kích cầu.
Khởi hành hàng ngày nhằm mang lại sự lựa chọn đa dạng cho du khách khi đến đây.
Trong trùng tu kích cầu sẽ chia thành ba nhóm chính.
Nhóm tour trong nội ô thành phố Hồ Chí Minh, nhóm tour đến Cần Giờ và nhóm tour đến Củ Chi.
Các tour này sẽ đến các địa điểm tham quan nổi tiếng của thành phố.
Như Bưu điện, nhà thờ Đức Bà, Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh, Chùa Bà Thiên Hậu, Trung tâm Triển lãm Yến sào Việt Nam, Cần Giờ, Củ Chi.
Điều đặc biệt là 8 tour này sẽ khởi hành mỗi ngày với mức giá phù hợp cho du khách.
Nhưng vẫn đảm bảo tốt các yếu tố như chất lượng phục vụ và thuyết minh cụ thể từng điểm đến.
Hứa hẹn sẽ mang đến nhiều trải nghiệm thú vị cho du khách khi đến tham quan du lịch ở tp hcm.
Hiện nhiều doanh nghiệp cũng đã chủ động đưa ra các chương trình khuyến mãi giảm giá đến 15%.
Cho các du khách đặt tour trong tháng 12 năm 2018.
Dịp này, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cũng phối hợp với nhiều đơn vị như hàng không, đường sắt.
Để kích cầu tiêu dùng cho khách du lịch tp hcm đi du lịch các địa phương khác trong cả nước.
Bằng cách giảm giá vé trực tiếp trên từng sản phẩm.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đón hơn 4 triệu lượt khách quốc tế và phấn đấu đến năm 2025.
Thành phố sẽ đón hơn 11 triệu khách quốc tế mỗi năm.
Thưa quý vị, với mục đích tạo sân chơi khoa học và tăng trải nghiệm sáng tạo.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm đã chỉ đạo các trường mở thêm tiết học thực hành.
Với ứng dụng mô hình STEM và chủ đề được lựa chọn phải gần gũi với cuộc sống.
Và đây cũng là bước chuẩn bị cho chương trình giáo dục phổ thông mới.
Để đáp ứng những thay đổi trong chương trình giáo dục phổ thông.
Với yêu cầu đổi mới phương pháp dạy, tăng cường trải nghiệm sáng tạo cho học sinh.
Trường tiểu học Trần Hưng Đạo, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Ngày hội khoa học năm học
Với chủ đề Nước nguồn năng lượng cho cuộc sống.
Tại đây, hơn 500 học sinh được trải nghiệm các hoạt động sáng tạo với mô hình STEM.
Thực hành thí nghiệm khoa học, giải quyết các tình huống xung quanh chủ đề tiết kiệm và bảo vệ nguồn nước.
Đặc biệt phụ huynh được tham gia trải nghiệm ngày hội cùng con.
Qua đó giúp phụ huynh thấy được sự sáng tạo của các em.
Và phương pháp giáo dục này cũng nhận được sự ủng hộ của nhiều bậc phụ huynh.
Rất ủng hộ các chương trình này để nâng cao cái tầm nhận biết của các con.
Về cái bảo vệ các nguồn tài nguyên, không chỉ nước mà các nguồn tài nguyên khác.
Các con có thể lan tỏa được cái tinh thần bảo vệ môi trường cho toàn xã hội.
Có tham gia cùng con thì mình mới thấy được là các con mình nó được trải nghiệm.
Và thấy được những cái rất là đáng yêu của các em.
Cái hoạt động này đã giúp cho con mình nó có được một cái sự tự tin.
Đối với các giáo viên, hoạt động này không chỉ giúp học sinh say mê nghiên cứu khoa học.
Mà còn nâng cao nhận thức về tiết kiệm, bảo vệ nguồn nước sạch, chia sẻ kinh nghiệm học tập.
Với phương pháp dạy học từ lý thuyết đưa vào thực tiễn đời sống.
Giúp học sinh hiểu rõ nội dung bài giảng.
Qua đó giáo viên nắm được tâm lý, kỹ năng của các em.
Để từ đó có định hướng đổi mới, phù hợp chuẩn bị cho chương trình giáo dục phổ thông mới.
Chúng tôi kết hợp giữa lớp 4 và lớp 5.
Thì lớp 4 năm nội dung học môn khoa học thì là theo hướng là tích hợp đồng tâm và phát triển sâu hơn.
Thì trong đó nước là cái nội dung mà nó tương đối là nó có cái nội dung phong phú.
Thì chúng tôi sẽ cố gắng là thực hiện ở những cái nội dung sau.
Có thể là nó đi sâu hơn vào cái chuyên môn hay sâu hơn về cái khả năng trải nghiệm.
Để cho học sinh có cái khả năng nó có thể thực hiện, có thể tại nhà hoặc là qua những cái hoạt động vui chơi.
Dạy kỹ năng sống cho tuổi trẻ học đường trong giai đoạn hiện nay.
Là một yêu cầu cấp thiết ở các trường phổ thông nói chung và bậc tiểu học nói riêng.
Thông qua những hoạt động trải nghiệm, học sinh còn có cơ hội tự khám phá bản thân.
Nâng cao giao tiếp ứng xử đời sống, góp phần xây dựng phong trào.
Trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Trong phần tiếp theo của chương trình, lực lượng công an nhân dân tiếp tục ghi dấu ấn.
Và khẳng định những nỗ lực mạnh mẽ trên tất cả các mặt công tác với những kết quả đáng ghi nhận.
Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tuần này.
Về kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Sáng nay, đoàn kiểm tra số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã tổ chức hội nghị công bố triển khai kế hoạch kiểm tra tại Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, trưởng đoàn kiểm tra số 1.
Đã chủ trì buổi làm việc. Dự buổi làm việc có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí trong Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và các thành viên đoàn kiểm tra số 1.
Mục đích, ý nghĩa của đợt kiểm tra lần này nhằm đánh giá đúng về tình hình.
Kết quả thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Tìm ra những hạn chế khó khăn, vướng mắc phát sinh từ thực tiễn công tác.
Từ đó có biện pháp thiết thực, hữu hiệu nhằm nâng cao hiệu quả thu hồi tài sản trong thời gian tới.
Cũng thông qua công tác kiểm tra và thực tiễn công tác thu hồi tài sản.
Để phát hiện những sơ hở, thiếu sót, bất cập trong cơ chế chính sách về thu hồi tài sản.
Từ đó đề xuất kiến nghị cơ quan có thẩm quyền điều chỉnh thể chế chính sách cho phù hợp.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong tổ chức thực hiện, bảo đảm thực thi công lý.
Thu hồi tối đa tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát cho nhà nước và nhân dân.
Đồng chí Nguyễn Thái Học, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng đoàn kiểm tra số 1.
Đã công bố kế hoạch kiểm tra và quyết định thành lập đoàn kiểm tra số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Thiếu tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Trình bày báo cáo tóm tắt kết quả tự kiểm tra công tác thu hồi tài sản.
Trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế tại Đảng ủy Công an Trung ương.
Báo cáo nêu rõ, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc.
Các chủ trương về công tác phòng chống tham nhũng, trong đó có công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế. Đã xây dựng và triển khai nhiều kế hoạch kiểm tra.
Giám sát việc thực hiện các quy định về phòng chống tham nhũng tại công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp với các bộ ngành có liên quan ban hành và tham mưu ban hành nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Về phòng chống tham nhũng, trong đó có công tác phát hiện, thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Trong những năm qua, công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an quan tâm chỉ đạo thực hiện và đạt được kết quả ngày càng tốt hơn.
Một số vụ án gần đây, tài sản được thu hồi đạt tỷ lệ cao.
Số liệu báo cáo cho thấy số tiền phải thu hồi ngày càng lớn.
Trong đó, 9 tháng đầu năm 2018 lên đến trên 6.000 tỷ đồng và nhiều tài sản khác.
Các lực lượng trong toàn ngành đã thu hồi đạt tỷ lệ cao.
Trong đó có vụ thu được số tài sản đạt tỷ lệ 100%.
Song song với việc thu thập tài liệu chứng cứ chứng minh tội phạm.
Cơ quan điều tra các cấp đã khẩn trương xác định chứng cứ liên quan đến tài sản bị chiếm đoạt.
Khi xác định tài sản có liên quan đến tham nhũng, đã sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Và chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng để thu giữ, tạm giữ, kê biên, phong tỏa các loại tài sản này.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá.
Dù thời gian chuẩn bị không nhiều, Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo nhiều nhiệm vụ lớn, kế hoạch trọng tâm của ngành.
Nhưng Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương vẫn triển khai thực hiện kế hoạch kiểm tra.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm.
Về kết quả thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế.
Đoàn công tác nhận thấy Đảng ủy Công an Trung ương đã quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng nói chung và công tác thu hồi tài sản tham nhũng nói riêng.
Đã chỉ đạo quán triệt, triển khai đầy đủ, kịp thời các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Liên quan đến công tác thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế.
Ban hành nhiều văn bản để lãnh đạo chỉ đạo và thường xuyên kiểm tra, đôn đốc công tác thu hồi tài sản trong toàn lực lượng.
Công tác thu hồi tài sản được các đơn vị nghiệp vụ trong ngành thực hiện quyết liệt.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, đoàn kiểm tra thuộc Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Ngoại giao về công tác phòng chống tham nhũng tại Đảng Bộ Ngoại giao.
Dự buổi làm việc có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và các đồng chí trong Ban cán sự Đảng Bộ Ngoại giao.
Báo cáo của Ban cán sự Đảng Bộ Ngoại giao nêu rõ.
Do đặc thù của ngành ít có những dự án, đề án sử dụng nhiều vốn ngân sách.
Các đơn vị sự nghiệp phục vụ nhiệm vụ chính trị là chủ yếu.
Ban cán sự, lãnh đạo bộ, gương mẫu, chỉ đạo sát sao công tác phòng chống tham nhũng.
Công tác kiểm tra giám sát được nghiêm túc thực hiện.
Nên đến thời điểm hiện tại chưa phát hiện vụ việc tham nhũng của cá nhân hay tập thể.
Không có trường hợp người đứng đầu bị xử lý trách nhiệm do để xảy ra tham nhũng trong đơn vị.
Không có sai phạm, tội phạm kinh tế.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Ban cán sự Đảng Bộ Ngoại giao đã quan tâm chỉ đạo tổ chức quán triệt.
Triển khai thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng.
Tổ chức quán triệt nghiêm túc nghị quyết Hội nghị Trung ương 6, 7.
Thượng tướng Tô Lâm đề nghị Ban cán sự Đảng Bộ Ngoại giao.
Tiếp tục chỉ đạo quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng.
Nhất là kết luận số 10 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Kết luận của đồng chí Tổng Bí thư, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tại hội nghị toàn quốc về phòng chống tham nhũng ngày 25 tháng 6 năm 2018 vừa qua.
Chủ động nghiên cứu và chuẩn bị triển khai luật phòng chống tham nhũng vừa được thông qua.
Khẩn trương xây dựng chương trình hành động về phòng chống tham nhũng của Bộ Ngoại giao.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, thanh tra.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm những người có hành vi tham nhũng.
Người bao che tham nhũng trong cơ quan, đơn vị.
Thưa quý vị, với nhiệm vụ quan trọng được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn ý thức rõ được vinh dự và trách nhiệm của mình.
Dù còn nhiều khó khăn và ảnh hưởng không nhỏ từ tình hình chính trị khu vực và thế giới.
Những vấn đề an ninh trật tự trong nước.
Nhưng năm 2018, lực lượng công an nhân dân tiếp tục ghi dấu ấn.
Và khẳng định những nỗ lực mạnh mẽ trên tất cả các mặt công tác.
Với những kết quả đáng được ghi nhận, được Đảng, Nhà nước và nhân dân khen ngợi, động viên.
Tôi thấy cái ý nghĩa lớn của nó là chỗ đó.
Khẳng định cho rõ những thành tựu rất là to lớn của ngành công an chúng ta, lực lượng của chúng ta.
Của cả nước.
Trong đó có cái sự lãnh đạo của Bộ Công an đấy.
Phải khẳng định cái thành tựu của chúng ta 2 năm rưỡi vừa qua.
Đặc biệt là trong lĩnh vực giữ gìn an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Tôi nói nhiều lần là đất nước ta chưa bao giờ có cơ đồ như thế này.
Mà muốn thế là do đất nước ổn định.
Vì sao nó ổn định được?
Phân tích cho nó ra chỗ này để khẳng định cái thành tựu to lớn của chúng ta.
Những vấn đề bức xúc nổi cộm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì đã được Bộ Công an tập trung đề ra các phương án.
Tổ chức lực lượng quyết liệt đấu tranh.
Tôi cho rằng là.
Đây là một sự nỗ lực cố gắng của toàn bộ lực lượng.
Và của từng cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Năm 2018, công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Điều tra phạm pháp hình sự đạt tỷ lệ 82.
Cao hơn chỉ tiêu Quốc hội đề ra 12.
Trật tự an toàn xã hội có chuyển biến tích cực.
Nổi bật là công tác đấu tranh với tội phạm kinh tế tham nhũng, tội phạm ma túy.
Đạt được nhiều kết quả tích cực.
Được dư luận hết sức.
Quan tâm, nhân dân đồng tình ủng hộ.
Đặc biệt, chủ trương chính quy hóa lực lượng công an xã tại cơ sở.
Đang tạo điều kiện để lực lượng công an gần dân, bám dân và phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Dù ở cương vị, lĩnh vực công tác nào.
Với mỗi cán bộ chiến sĩ khoác trên mình màu áo công an nhân dân.
Thì sự bình yên của Tổ quốc, bình yên của nhân dân luôn là mục tiêu tối thượng.
Gần một năm nay mà các đồng chí công an của huyện được điều động về đây công tác.
Thì mình thấy là các đồng chí về đây.
Rất là nhiệt tình trong công tác cũng như là đảm bảo an ninh trật tự được của địa phương.
Trong thời gian qua là cũng có chiều hướng là được ổn định dần dần.
Thứ hai là các cái tệ nạn ở địa phương là giảm đi một cách rõ rệt.
Công tác phục vụ nhân dân thì chúng tôi đã phân công từng cán bộ chiến sĩ.
Phụ trách từng xóm, từ đó mà sát dân hơn, gần dân hơn.
Phát hiện những vụ việc mới phát sinh từ ban đầu.
Giải quyết triệt để, không để kéo dài dẫn đến phức tạp thêm.
Chúng tôi luôn có một cái phương châm là dù mệt mỏi đến như thế nào.
Hay công việc nó gian nan vất vả, nguy hiểm đến chính bản thân tính mạng của chúng tôi.
Nhưng bù lại rằng là cái nghề công việc của chúng tôi.
Khi cứu được bất cứ ai đấy còn sống là một cái điều mà chúng tôi rất là vui.
Và tự đáy lòng là cũng rất là cảm thấy là.

Trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự, bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an gặp muôn vàn khó khăn thách thức.
Nhưng với quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục rèn luyện, hoàn thiện mình.
Tiếp tục xây dựng bộ máy công an nhân dân quân tinh tướng mạnh.
Chủ động nêu gương, kỷ cương trách nhiệm và đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Để phân tích rõ hơn về những vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Thiếu tướng Trần Vi Dân.
Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, năm 2018, năm bản lề với rất nhiều nhiệm vụ khó khăn đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân.
Tuy nhiên, với quyết tâm cao, lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Và góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng cũng như là bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí có thể phân tích rõ hơn về những dấu ấn mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua?
Thành tựu lớn nhất là chúng ta đã góp phần rất quan trọng.
Bảo đảm sự ổn định để phát triển.
Và từ phát triển đó để ổn định hơn.
Một cái dấu ấn rất quan trọng thứ hai là.
Quán triệt nghị quyết 18 Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Về tiếp tục sắp xếp tổ chức bộ máy hệ thống chính trị.
Thì Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo.
Dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị, của Ban Bí thư.
Sâu sắc cái phương châm là giữ vững bên trong là chính.
Bằng những việc làm rất cụ thể.
Đúng như là đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Có cái đánh giá trong cái kỳ họp gần đây.
Đề cao và đánh giá rất cao cái vai trò.
Cái kết quả công tác quan trọng.
Mà lực lượng công an nhân dân đạt được.
Và đó cũng là cái đánh giá chung của nhân dân.
Của các cái chủ thể trong hệ thống chính trị.
Đối với công an nhân dân.
tuy nhiên là cũng

Là cũng phải thẳng thắn nhìn nhận rằng.
Là cũng có một số những ý kiến hiểu sai.
Hoặc là hiểu chưa đúng và chưa đầy đủ.
Về lực lượng công an nhân dân.
Vậy thì cần phải nhìn nhận vấn đề này như thế nào?
Thứ nhất là chúng ta cũng cần phải.
Rất là khách quan.
Đón nhận những cái phê bình.
Góp ý, những ý kiến phản biện.
Mang tính xây dựng.
Của các cái cá nhân tổ chức.
Đối với công an nhân dân.
Chúng ta trân trọng.
Những cái ý kiến đó, tôi nghĩ là như vậy.
Tuy nhiên thì.
Chúng ta cũng là phải đấu tranh.
Và thậm chí là phải có những cái biện pháp xử lý.
Đối với các cá nhân tổ chức.
Các cái phương tiện truyền thông.
Lợi dụng các điều kiện hoàn cảnh.
Có những hành động, việc làm.
Làm hạ uy tín.
Ảnh hưởng suy giảm sức chiến đấu của.
Công an Nhân dân Việt Nam.
Thưa đồng chí, với nhiệm vụ được giao.
Lãnh đạo Bộ Công an quyết tâm xây dựng lực lượng.
Theo hướng quân tinh.
Tướng mạnh, chủ động nêu gương.
Đề cao sự liêm khiết cũng như là trách nhiệm.
Trong thực thi công vụ.
Vậy thì đội ngũ lãnh đạo chỉ huy sẽ phải thể hiện.
Vai trò tiền phong gương mẫu của mình như thế nào?
Trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị được giao.
Để đáp ứng được những yêu cầu công tác.
Trong cái giai đoạn mới.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Các bậc lãnh đạo chỉ huy.
Và đặc biệt những người đứng đầu.
Của các cấp ủy.
Và các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Thì cần phải thực sự là.
các cái lãnh đạo chỉ huy
Và trong Công an Nhân dân của chúng ta.
Thì thủ trưởng đơn vị.
Theo cái quy định của Đảng.
Đồng thời là bí thư cấp ủy.
Cho nên tôi nghĩ rằng là.
Trước khi có những hành động.
Có quyết định.
Có những quyết sách.
Thì mỗi thủ trưởng đơn vị.
Cần nghĩ đến cái vị trí của mình.
Cần nghĩ đến.
Mình đang là bí thư cấp ủy.
Và phải đặt mình vào trong cái.
Cương vị đó.
Có cái định hướng.
Cùng với cấp ủy.
Để chỉ đạo công tác đó.
Thì tôi tin rằng là.
Cái hiệu quả công tác nó sẽ tốt hơn.
Nó sẽ có chiều sâu hơn.
Cái dân chủ sẽ được đề cao hơn.
Và kỷ cương kỷ luật.
Cũng được đề cao hơn.
Chương trình tiếp tục với những tin tức quốc tế.
Trong bối cảnh căng thẳng giữa Nga và Ukraine.
Bị đẩy lên một.
Nấc thang mới.
Sau vụ đụng độ gần đây.
Ở eo biển Kerch.
Moscow đã cáo buộc Washington.
Và các nước châu Âu.
Dung túng cho hành động khiêu khích của Kiev.
Đồng thời coi đây là điều thực sự đáng tiếc.
Theo Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Các thủy thủ trên một con tàu của Ukraine.
Vốn bị các lực lượng Nga bắt giữ.
Đã bí mật tìm cách thâm nhập vào lãnh hải Nga.
Thông qua eo biển Kerch.
Giữa Biển Đen và biển Azov.
Ngoại trưởng Nga cho biết.
Các nhân viên biên giới và điều tra viên nước này.
Đã đưa ra các tài liệu cho thấy.
Ba con tàu của Ukraine.
Đã được lệnh không thông báo cho phía Nga.
Khi qua eo biển Kerch.
Và cố gắng thâm nhập vào biển Azov.
Một cách bí mật.
Cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Cáo buộc Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko.
Đang lợi dụng tình hình căng thẳng.
Giữa hai nước trên Biển Đen.
Để tranh thủ sự ủng hộ của cử tri.
Trước thềm cuộc tổng tuyển cử Ukraine vào năm tới.
Theo ông, vụ việc tại Biển Đen.
Là một sự cố biên giới.
Và việc Kiev ban bố tình trạng chiến tranh.
Là một phản ứng thái quá.
trước đó ngày hai mươi năm tháng mười một
Nga đã bắt giữ 3 tàu hải quân Ukraine.
Với cáo buộc các tàu này xâm phạm lãnh hải Nga.
Ukraine gọi đây là hành động.
Có chủ định của phía Nga.
Và đã ban bố tình trạng chiến tranh.
Trong 30 ngày tại một số khu vực biên giới.
Hôm qua ngày 28 tháng 11.
Các nhà lãnh đạo thế giới đã bắt đầu đến Argentina.
Để chuẩn bị tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi.
Hàng đầu thế giới G20.
Dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tuần này.
Cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Dự kiến là tâm điểm của hội nghị lần này.
Trong khuôn khổ hội nghị.
Sẽ diễn ra nhiều cuộc gặp song phương.
Bên lề giữa các nhà lãnh đạo.
Theo kế hoạch, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ có cuộc gặp song phương với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Bên lề hội nghị.
Cuộc gặp dự kiến diễn ra vào ngày 1 tháng 12.
Và sẽ kéo dài hơn 2 tiếng đồng hồ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẽ gặp gỡ Thái tử Ả Rập Xê Út.
Để thảo luận về vụ nhà báo Jamal Khashoggi.
Bị sát hại vào tháng trước.
Trong khi đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Antonio Guterres tuyên bố.
Ông sẵn sàng gặp Thái tử Ả Rập Xê Út.
Bên lề hội nghị G20.
Nhằm tái khởi động đàm phán hòa bình cho Yemen.
Với 203 phiếu ủng hộ.
Bà Nancy Pelosi ngày hôm qua đã được.
Các thành viên của Đảng Dân Chủ đề cử.
Làm Chủ tịch Hạ viện.
Theo kế hoạch, bà Pelosi, nhân vật từng là người phụ nữ đầu tiên.
Giữ chức Chủ tịch Hạ viện Mỹ từ năm 2000.
Tới năm 2011.
Sẽ trải qua cuộc bỏ phiếu vào tháng 1 năm 2019.
Khi Quốc hội khóa mới bắt đầu làm việc.
Dự kiến bà Pelosi sẽ cần 218 phiếu ủng hộ.
Để trở thành chủ tịch Hạ viện.
Sau khi Đảng Dân Chủ giành quyền kiểm soát cơ quan lập pháp này.
Trong cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ vừa qua tại Mỹ.
Một số nguồn tin cho biết.
Có một nhóm nhỏ thành viên của Đảng Dân Chủ.
Tại Hạ viện Mỹ không ủng hộ.
Việc đề cử bà Pelosi.
Họ cho rằng Đảng Dân Chủ cần một gương mặt mới.
Và trẻ trung hơn tại Hạ viện.
Trong khi đó, đánh giá về nhiệm vụ của bà Pelosi.
Giới chuyên gia cho rằng.
Nữ chính trị gia kỳ cựu này sẽ phải tích lũy thêm sự ủng hộ.
Để đảm bảo một chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu sắp tới.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc cho thấy.
Lần đầu tiên khí thải nhà kính đã tăng trong vòng 4 năm qua.
Tăng trưởng kinh tế được cho là nguyên nhân.
Khiến cho lượng khí thải CO2.
Trong năm 2017 tăng.
Nỗ lực cắt giảm khí carbon của các nước.
Cũng đang chững lại.
Liên Hợp Quốc ước tính vào năm 2000.
Khí thải nhà kính có thể ở mức là 13 đến 15 tỷ tấn.
Nhiều hơn mức cần để giữ mức tăng nhiệt độ thế giới.
Ở mốc là 2 độ C trong thế kỷ này.
Để nhiệt độ thế giới tăng dưới 2 độ C.
Các nước cần nỗ lực gấp 3 lần hiện nay.
Với mục tiêu tham vọng hơn, nhiệt độ chỉ tăng là 1,5 độ C.
thì các nước sẽ cần phải cố gắng gấp năm lần hiện tại